Dân số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết ngăn chặn tình trạng buôn bán, tàng trữ động vật hoang dã. Thời gian qua, các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp mạnh mẽ đấu tranh với các đối tượng vi phạm pháp luật về động vật hoang dã, được quốc tế đánh giá cao.
Tuy nhiên, tình trạng vận chuyển, buôn bán, tàng trữ và sử dụng trái phép động vật hoang dã vẫn diễn biến phức tạp.
Do vậy, trong chính sách quản lý, nhà nước cần sớm hoàn thiện khung pháp lý quy định về hoạt động của các vườn thú và khu du lịch sinh thái tư nhân.
Chính quyền các địa phương cần đưa ra những biện pháp quản lý chặt chẽ các cơ sở nuôi động vật hoang dã.
Phi thương mại nhằm ngăn chặn tình trạng nhập lậu động vật hoang dã từ tự nhiên và buôn bán trái phép các loại nguy cấp tại những cơ sở này.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác trên báo Lao động.
Tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông đã hoàn thành 100% công tác xây dựng và lắp đặt thiết bị.
Nhưng chưa một hạng mục nào được nghiệm thu vì nhiều yêu cầu của đơn vị tư vấn Pháp đưa ra thì tổng thầu không đáp ứng được.
Vậy ai sẽ phải chịu trách nhiệm về vấn đề này?
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng vướng mắc lớn nhất hiện nay là quá trình cung cấp hồ sơ để đánh giá an toàn hệ thống.
Trong khi đó, tổng thầu thì chưa cung cấp đầy đủ, đặc biệt là hồ sơ liên quan đến chứng chỉ.
Minh chứng về thí nghiệm trong quá trình sản xuất thiết bị đoàn tàu.
Còn tổng thầu thì lại cho rằng đơn vị đánh giá là của Pháp đã đưa ra cách đánh giá và yêu cầu hồ sơ theo tiêu chuẩn của châu Âu.
Trong đó có những tiêu chuẩn mà tổng thầu cũng chưa bao giờ được biết.
Hiện cả nước đã thu giữ 300.000 ô tô xe máy và số lượng xe này quá lớn nên không còn chỗ để.
Vậy có nên giam xe vi phạm quá lâu? Và giải pháp nào để giải quyết cho tình trạng này?
Nội dung này sẽ được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Nhiều ý kiến của các chuyên gia cho rằng để tránh việc xe vi phạm nằm bãi quá lâu, tồn đọng.
Thì cơ quan chức năng cần phải tăng cường công tác bán đấu giá xe vi phạm.
Thời gian giữ xe sẽ khoảng một tháng mà không ai đến nộp phạt.
Thì nên bán thanh lý ngay, nếu giữ quá lâu sẽ dẫn đến hư hỏng lãng phí.
Căn cứ vào luật hiện hành quy định trong vòng 30 ngày mà người vi phạm không đến nộp phạt.
Và khi đã thông báo 3 lần trên báo đài thì đơn vị sẽ tiến hành bán thanh lý.
Lợi dụng nhu cầu cần việc làm của người lao động, Công ty Cổ phần Đầu tư và Xúc tiến Thương mại.
QLT Việt Nam đã chiếm giữ hàng nghìn đô la Mỹ tiền đặt cọc, hồ sơ và không đưa được người lao động xuất cảnh như cam kết.
Đại diện giám đốc công ty QLT Việt Nam cho biết, công ty có khả năng kết nối với các doanh nghiệp Nhật Bản.
Nên sẽ đưa được lao động đi làm việc ở Nhật.
Tuy nhiên, đại diện công ty cho rằng công ty là một chi nhánh của công ty khác.
Và chỉ hỗ trợ về mặt tư vấn, kết nối lao động chứ không đưa lao động xuất cảnh.
Tiền thu từ lao động là phí hỗ trợ tư vấn, làm thủ tục hồ sơ.
Công ty không thu tiền phí đưa lao động sang Nhật.
Đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khẳng định công ty QLT Việt Nam tiến hành tuyển và thu tiền của lao động.
Là hoàn toàn sai.
Ở Việt Nam hiện chưa có lao động nào xuất cảnh được theo chương trình này.
Thưa quý vị, giả lãnh đạo công ty xổ số lừa đoạt hơn 20 tỷ đồng là thông tin đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Chiều ngày 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa kết thúc điều tra giai đoạn 2 vụ lừa đảo bằng thủ đoạn giả danh lãnh đạo công ty xổ số kiến thiết miền Bắc.
Đồng thời đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh truy tố 17 bị can.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 4.